Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác đã có buổi làm việc với thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có nội dung về quy trình thí điểm rút ngắn thời gian bồi thường, hỗ trợ tái định cư và bàn giao mặt bằng dự án có thu hồi đất trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Thành Phong báo cáo tóm tắt tình hình kinh tế xã hội thành phố quý 1 năm 2019 và nhiệm vụ giải pháp quý 2 năm 2019.
Đồng thời cho biết, vừa qua Ủy ban Nhân dân thành phố đã dự thảo văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ về cơ chế quy trình đặc thù để rút ngắn thời gian thực hiện bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư và bàn giao mặt bằng các dự án có thu hồi đất trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chấp thuận cho thành phố chủ động ban hành hệ số điều chỉnh giá đất bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư và ban hành quyết định thu hồi đất, quyết định bồi thường hỗ trợ tái định cư cho những người dân đồng thuận.
Theo quy định khoản 2, điều 67 Luật Đất đai 2014.
Cùng với đó, cho thành phố được ban hành quy chế phối hợp thực hiện công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Để áp dụng cho các cơ quan tổ chức nhà nước thực hiện công khai minh bạch.
Thành phố sẽ nghiên cứu xây dựng thêm quy định chung về công tác quản lý đầu tư các dự án đầu tư có thu hồi đất trên địa bàn thành phố.
Để rút ngắn thời gian thực hiện công tác bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Phát biểu chỉ đạo, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư cần hướng dẫn về nội dung và trình tự thực hiện lập thẩm định. Dạ. Rất là quý mến.
Phê duyệt và tổ chức thực hiện dự án bồi thường hỗ trợ tái định cư để áp dụng thống nhất trên cả nước.
Và hướng dẫn xử lý đối với các dự án bồi thường hỗ trợ tái định cư đã phê duyệt trước khi có luật đầu tư công.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tư pháp chủ trì nghiên cứu, tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ việc ủy quyền cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Phê duyệt khung chính sách cho tất cả các trường hợp dự án sử dụng nguồn vốn vay của các tổ chức quốc tế, nước ngoài ODA.
Chỉ thực hiện thu hồi đất trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính chủ trì, phối hợp với bộ ngành liên quan, nghiên cứu kiến nghị của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Bộ Tài nguyên và Môi trường để hướng dẫn thực hiện thống nhất công tác thu hồi đất và bồi thường hỗ trợ tái định cư tại Điều 15.
Nghị định 167 của Chính phủ về quy định sắp xếp lại, xử lý tài sản công trên cả nước.